Từ ngày 2 tháng 3, tỉnh Ninh Bình đã tiếp nhận nhiều đợt công dân Việt Nam trở về từ các nước vùng có dịch.
Vào cách ly tập trung trong doanh trại của 4 đơn vị quân đội trực thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và Quân đoàn 1.
Sau hơn một tuần về nước và được cách ly tập trung.
Gần 1.000 công dân về từ vùng dịch có sức khỏe ổn định, tinh thần vui vẻ, yên tâm chấp hành đúng quy định của Bộ Y tế.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Ninh Bình.
Những người sống trong khu cách ly được phục vụ ăn với mức 80 đồng một ngày.
Thức ăn được chế biến đảm bảo vệ sinh, đủ chất dinh dưỡng, được kiểm tra nghiêm ngặt về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Có internet miễn phí, tự do vui chơi, rèn luyện thể thao ngoài trời ở khu vực cách ly.
Ngoài ra, mỗi người cách ly đều được phát các vật dụng thiết yếu từ khăn mặt, kem đánh răng, nước rửa tay và khẩu trang.
Hàng ngày các cấp lãnh đạo cũng có thông báo về cái cách ly là rửa tay rồi vệ sinh.
Khử trùng làm sao cho sạch sẽ và chúng tôi cũng đã bảo nhau là cố gắng giữ gìn và tuân thủ theo những cái điều kiện của nhà nước.
Để phục vụ và chăm sóc cho các công dân này, các đơn vị đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ tham gia trực 24 trên 24 giờ.
Ngoài ra, huy động thêm lực lượng quân y và sở y tế tăng cường đội ngũ y bác sĩ phục vụ cho công tác chăm sóc sức khỏe cho công dân. Bà con về đây là rất là tâm lý, rất là thoải mái, tư tưởng thoải mái, một là về nơi ăn chốn ở, về cái tổ chức tiếp đón công nhân.

Tại các khu cách ly tập trung đều có sức khỏe ổn định, tinh thần vui vẻ, yên tâm thực hiện quy định của Bộ Y tế.